Hội chợ hàng thủ công truyền thống Việt Nam vừa chính thức khai mạc tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Hội chợ do Trung tâm Nghiên cứu Liên kết và Phát triển Thủ công Mỹ nghệ tổ chức.
Hội chợ hàng thủ công truyền thống Việt Nam lần thứ 26 có 44 quầy hàng.
Quy tụ nhiều nhóm sản xuất từ các vùng miền của đất nước.
Hội chợ trưng bày và giới thiệu các sản phẩm như hàng may mặc, thổ cẩm.
Các loại giỏ mây che đan, đồ chơi trẻ em. Tôi cũng rất là vui mừng được mang cái sản phẩm chúng tôi mang xuống giới thiệu cái sản phẩm.

Hội chợ là hoạt động góp phần quảng bá, giới thiệu những nét văn hóa của các dân tộc làng nghề Việt Nam đến du khách trong và ngoài nước. Thông qua hội chợ, các nhóm sản.

Bên cạnh bày bán.
Các mặt hàng thủ công, hội chợ còn có các hoạt động vui chơi giải trí.
Các hoạt động mang tính giáo dục cho trẻ em.
Các em nhỏ được tham gia các hoạt động hữu ích như tập làm các sản phẩm thủ công.
Tô màu các họa tiết văn hóa dân tộc thiểu số.
Giúp các em học hỏi thêm những nét đẹp văn hóa truyền thống của các dân tộc.